Trong đêm nay và ngày mai, trên khu vực này trời vẫn nhiều mây.
Về đêm và sáng ở các tỉnh đồng bằng và ven biển, độ ẩm còn cao, có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Đến trưa chiều mai, vùng áp thấp phía Tây lại phát triển trở lại và hình thành rãnh áp thấp có trục ở khoảng 24 26 độ vị Bắc.
Dạnh áp thấp này lại bị nén bởi một bộ phận không khí lạnh tăng cường.
Do đó, trưa chiều mai khu vực Đông Bắc Bộ lại có khả năng xuất hiện nắng.
Với nền nhiệt độ tăng nhẹ lên mức là 26 cho đến 29 độ.
Ở các tỉnh phía Tây Bắc Bộ trời vẫn có nắng từ sớm với mức nhiệt cao nhất ngày mai giao động trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ.
Riêng khu Tây Bắc có nơi trên 34 độ.
Từ chiều tối mai, dạnh ấp thấp này sẽ bị nén và đẩy dịch dần xuống phía nam và bắt đầu gây ra mưa rông cho các tỉnh vùng núi phía Bắc.
Cần đặc biệt lưu ý khả năng cao có thể xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Cùng với mưa, nền nhiệt bắt đầu giảm nhanh, gió chuyển hướng đông bắc trong đất liền cấp 3, vùng ven biển cấp 4, cấp 5.
Từ đêm mai, ở các tỉnh Bắc Bộ trời chuyển rét.
Tại khu vực miền Trung, sau 3 ngày nắng nóng thì hôm nay nhiệt độ trên khu vực Bắc và Trung Trung Bộ đã giảm dần.
Và sẽ tiếp tục giảm thêm trong ngày mai với nhiệt độ cao nhất tại Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế.
giao động trong khoảng 26 cho đến 29 độ.
Còn đối với khu vực từ Đà Nẵng trở vào cho tới Bình Thuận có nhiệt độ cao nhất từ 30 cho đến 33 độ.
Từ chiều tối và đêm mai do ảnh hưởng của không khí lạnh từ phía Bắc, ở các tỉnh Bắc Trung Bộ cũng có mưa rào và rông.
Sau đó từ gần sáng và ngày tám tháng 3, không khí lạnh cũng lan xuống khu vực Trung Trung Bộ, gây mưa và làm giảm nhiệt ở khu vực này.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai vẫn phổ biến không mưa, ngày có nắng từ sáng đến chiều muộn.
Và nhiệt độ duy trì ở mức khá cao.
Nhiệt độ cao nhất trưa chiều mai ở các tỉnh Tây Nguyên giao động trong khoảng ba mươi ba mươi ba độ.
Đối với các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Nhiệt độ trưa chiều mai ở khoảng là từ 32 cho đến 34 độ.
Còn khu vực miền Đông Nam Bộ vẫn có nắng nóng với mức nhiệt là từ 35 cho đến 36 độ.
Do ảnh hưởng của không khí lạnh, ở vịnh Bắc Bộ từ tối và đêm mai sang ngày 8 tháng 3.
Gió chuyển hướng đông bắc cấp 6, sau tăng lên cấp 7, giật cấp 9 khiến biển động mạnh.
Còn tại khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển của huyện đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc cấp 7, giới cấp 9 và biển động mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh.
Trên cả nước.
Thank you.